Đối với những bệnh nhân mắc COVID-19, họ cần có chế độ dinh dưỡng hợp lý để tăng cường sức đề kháng chống lại virus SARS-CoV-2.
Các bác sĩ đã phải cân nhắc kỹ lưỡng việc lựa chọn nguồn thực phẩm sao cho không bị thừa hay thiếu chất.
Thực đơn của du khách nước ngoài đang điều trị COVID-19 tại Việt Nam cũng có sự khác biệt, phù hợp với văn hóa ẩm thực của họ.
Đa dạng phong phú, đầy đủ các loại thịt, cá, trứng đến hoa quả, rau xanh.
Thực đơn của bệnh nhân nhiễm COVID-19 được các bác sĩ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thay đổi theo từng bữa, bảo đảm đầy đủ các chất dinh dưỡng cần thiết từ nguồn thực phẩm sạch. Bệnh nhân nhiễm Covid là những cái bệnh nhân mà nhiễm virus thì khi đấy cần tăng sức đề kháng lên rất nhiều. Vì vậy nên là khoa dinh dưỡng cũng xây dựng các cái chế độ ăn mà giàu dinh dưỡng, đa dạng về thực phẩm và cũng đảm bảo vệ sinh, đầu tiên là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm để cho mà bệnh nhân có thể vừa.
Đảm bảo và tăng sức đề kháng để có thể chống chọi với bệnh. Đối với bệnh nhân có bệnh lý nền, bệnh nhân người nước ngoài, bệnh viện cũng chủ động xây dựng chế độ dinh dưỡng phù hợp với sức khỏe và văn hóa ẩm thực của họ.
Phần lớn các bệnh nhân đều có những phản hồi khá tích cực. Tiếp nhận các cái phản hồi của bệnh nhân, kể cả những cái bệnh nhân mà khỏe mạnh lẫn những cái bệnh nhân mà có những bệnh lý nền, thông qua các cái xét nghiệm cũng như cái tiến triển của bệnh của họ. Thế thì chúng tôi cũng nhận được phản hồi rất là tích cực.
Ví dụ như là rất nhiều bệnh nhân, kể cả những bệnh nhân người nước ngoài cũng rất là khen các cái chế độ ăn ở đây.
Hay là những cái bệnh nhân vào đây cách ly họ cũng không hề thấy là có sự khác biệt giữa bữa cơm gia đình với cả bữa cơm ở trong bệnh viện. Thế.
Đối với những cái bệnh nhân có bệnh lý nền thì chúng tôi xây dựng các cái thực đơn riêng phù hợp, ví dụ như bệnh nhân đái tháo đường hay là bệnh nhân suy thận thì cũng có những cái đáp ứng rất là tốt ở trong cái quá trình tiến triển của bệnh.
Mọi quy trình chăm sóc bệnh nhân đều bảo đảm nghiêm ngặt theo quy định phòng hộ an toàn, tránh lây nhiễm cho nhân viên y tế.
Bệnh nhân được chăm sóc, tạo cảm giác thoải mái như đang ở chính nhà mình.